Tại cuộc họp báo thường kỳ tháng 7, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cho biết thanh tra tỉnh đã có kết luận thanh tra về việc chấp hành pháp luật.
Trong quá trình thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất đối với hai lô đất A51 và A52 với diện tích hơn 1.200 m hai.
Tại khu phố mới Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ, cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển Kỳ Hà Chu Lai Quảng Nam.
Đây là hai lô đất mà công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển Kỳ Hà, Chu Lai, Quảng Nam.
Đã chuyển cho bà Nguyễn Thị Ánh, chú ở phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ.
Sau khi có kết quả của đoàn thanh tra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có kết luận khẳng định.
Việc giao hai lô đất A51 và A52 là đất ở đô thị cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển Kỳ Hà Chu Lai Quảng Nam.
Có thu tiền sử dụng đất không thông qua đấu giá và với thời hạn lâu dài là không đúng quy định của Luật Đất đai năm 2003.
Mặt khác, việc chuyển nhượng đất và cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hai lô đất trên cho bà Nguyễn Thị Ánh không đúng quy định của Luật Đất đai năm 2000.
Qua vụ việc này, đoàn thanh tra kiến nghị kiểm điểm 8 tổ chức và 20 cá nhân có liên quan đến việc giao đất chuyển nhượng quyền sử dụng đất đối với hai lô đất trên.
Đồng thời yêu cầu Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Kỳ Hà Chu Lai Quảng Nam phải nộp thêm tiền chênh lệch giá và nộp chậm 1 tỷ 859 triệu 535.640 đồng vào ngân sách nhà nước.